Tại kỳ họp Quốc hội lần này, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc sẽ cùng 4 vị bộ trưởng là Bộ trưởng Bộ Công Thương, Bộ Nội vụ, Bộ Tài nguyên và Môi trường, Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ đăng đàn trả lời chất vấn tại nghị trường Quốc hội.
Đây là những lĩnh vực rất nóng được cử tri cả nước và các đại biểu Quốc hội đặc biệt quan tâm.
Nhiều vấn đề còn tồn tại bất cập, đòi hỏi các tư lệnh ngành cần phải làm rõ vai trò, trách nhiệm, hướng giải quyết.
5 dự án quy mô như nhà máy gang thép Thái Nguyên, nhà máy đạm Ninh Bình, nhà máy xơ sợi Đình Vũ được đầu tư lên tới 30.000 tỷ đồng nhưng đều trong tình trạng thua lỗ nặng nề, nguy cơ phá sản gây thất thoát lớn cho ngân sách nhà nước.
Vấn đề quy hoạch và phát triển thủy điện cũng thiếu tính bền vững, gây nhiều hệ lụy đến môi trường, ảnh hưởng đến đời sống sản xuất của nhân dân.
Điều này khiến người dân lo ngại về cách quản lý nhà nước. Có ý kiến cho rằng cần phải mạnh dạn xử lý nghiêm và quy trách nhiệm.
Đối với những người để xảy ra tình trạng này. Khi xây dựng các cái công trình thủy lợi và thủy điện nói chung thì bao giờ vấn đề lũ cũng là vấn đề cực kỳ phải thận trọng mà xảy ra là.
Giải quyết được, bởi vì lũ nó về lớn lắm, sức mạnh của nó tàn phá một cách kinh khủng, cho nên nếu mà cái quản lý chất lượng nó không tốt thì dễ xảy ra sự cố. Đã khái niệm tài sản công là những cái tài sản do nhà nước đầu tư và giao cho các cơ quan tổ chức quản lý, thì đương nhiên rằng là khi mà anh làm thất thoát hay anh làm lãng phí.
Hoặc là anh đầu tư nó không có hiệu quả thì nó phải có cái chuyện quy trách nhiệm cho nó rõ ràng và phải có cái xử lý về mặt trách nhiệm.
Không chỉ quản lý kém trong đầu tư, Bộ Công Thương còn có nhiều sai sót trong công tác quản lý vốn và tài sản nhà nước.
Bổ nhiệm các chức danh chủ chốt tại một số tập đoàn, tổng công ty nhà nước, chậm bàn giao doanh nghiệp đã cổ phần hóa về SCIC, đặc biệt.
Quản lý hoạt động kinh doanh đa cấp còn quá nhiều lỗ hổng trong quản lý để loại hình kinh doanh này biến tướng.
Gây tắc hại cho xã hội trong thời gian dài.
Chỉ khi cơ quan báo chí và dư luận lên tiếng thì ngành công thương mới nhận trách nhiệm.
Đã có chuyện xảy ra như vậy thì chắc chắn ở đây có trách nhiệm của cơ quan quản lý nhà nước. Cơ quan quản lý nhà nước.
Vì cơ quan quản lý nhà nước luôn luôn có hai trách nhiệm song hành.
Một là anh xây dựng khung khổ pháp luật và hai là anh vận hành các khung khổ pháp luật.
Quan điểm của Bộ Công Thương chúng tôi trong chuyện này là.
Không bao giờ từ chối cái trách nhiệm của mình cả.
Trong lĩnh vực xuất nhập khẩu, chỉ tính riêng nhóm ngành nông nghiệp, tính hết tháng 10.
Trị giá xuất khẩu các mặt hàng nông sản chính ước chỉ đạt 11,51 tỷ đô la Mỹ.
Giảm hơn 6% so với cùng kỳ năm 2017.
Đặc biệt giảm rất mạnh ở các mặt hàng như là cà phê, cao su và gạo.
Trong khi đó nhập khẩu thuốc bảo vệ thực vật ngày càng tăng.
Với hàng nghìn loạt chất nhưng lại không giám sát được.
Hiện nay chúng ta nhập về 100.000 tấn thuốc trừ sâu.
Loại. Thế và những thiết bị hiện đại nhất cũng không thể phân tích được.
Bởi vì chúng ta biết thiết bị hiện đại nhất cũng phải có đối chứng.
Thí dụ như là sabutamol thì có thể kiểm tra được.
Chứ còn 4.100 loại thuốc trừ sâu với 1.600 hoạt chất thì làm sao mình có thể kiểm tra được.
Trên đây là những vấn đề mà ngành công thương cần phải giải quyết.
Ngành công thương cần làm rõ vai trò trách nhiệm trong công tác quản lý nhà nước của mình.
Những nội dung này được đông đảo cử tri kỳ vọng.
Tại buổi chất vấn, Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh.
Vào ngày hôm nay 15 tháng 11.